cụ thể việt nam airlines đạt mức hai trăm linh bảy phút cho tám tàu boeing bảy trăm tám mươi bảy chín và hai trăm bốn mươi phút cho mười bốn tàu airbus a ba trăm năm mươi
Trong hoạt động đấu giá. Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua. Ngày 23 tháng 6, hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines đã được Cục Hàng không Việt Nam cấp phép khai thác tầm bay mở rộng trên 180 phút cho loại tàu bay trang bị hai động cơ. Cụ thể, Vietnam Airlines đạt mức 207 phút cho 8 tàu Boeing 7879 và 240 phút cho 14 tàu Airbus A350. Như vậy, Vietnam Airlines đã trở thành hãng đầu tiên và duy nhất hiện nay ở Việt Nam đạt được chứng chỉ này.
Giai đoạn 2021-2025, thành phố Hồ Chí Minh sẽ phát triển thêm khoảng 50 triệu mét vuông sàn nhà ở.
Tương đương khoảng 367.000 căn nhà để đáp ứng chỗ ở cho gần 10,3 triệu dân.
Trong đó có hơn 40 triệu mét vuông nhà ở thấp tầng trong dự án, nhà ở riêng lẻ hộ gia đình, còn lại là trung cư cao tầng.
Tổng vốn đầu tư xây dựng nhà ở thương mại giai đoạn này cần khoảng 239.750 tỷ đồng.
Vốn xây dựng nhà ở riêng lẻ, hộ gia đình cá nhân là 289.530 tỷ đồng.
Vốn xây dựng nhà ở xã hội khoảng 37.700 tỷ đồng.
Diễn biến thời tiết nắng nóng gây gắt diện rộng ở miền Bắc và miền Trung từ giữa tháng 6 trở lại đây.
Đã làm tiêu thụ điện của toàn quốc và miền Bắc tăng rất mạnh.
Cụ thể, theo số liệu từ Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia, vào trưa ngày 21 tháng 6.
Công suất tiêu thụ điện toàn quốc lần đầu tiên vượt 45.000 MW.
Và thiết lập mức đỉnh kỷ lục mới với con số là 45.528 MW.
Bên cạnh đó, công suất tiêu thụ điện của riêng khu vực miền Bắc.
Cũng đã lập mức kỷ lục mới với công suất đỉnh của miền Bắc là 22.330 MW vào trưa ngày 21 tháng 6.
Theo công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Doanh nghiệp này đang tiếp tục thực hiện mục tiêu trong tháng 7 năm 2022.
Thu xếp được khoảng từ 50 đến 60% số tiền bán trái phiếu mà đơn vị đã huy động từ các nhà đầu tư.
cho đến nay tân hoàng minh thông báo đã nộp tổng cộng hai một trăm linh tỷ đồng vào kho bạc nhà nước

Thưa quý vị, trong việc phục hồi du lịch, xúc tiến trở lại các thị trường khách quốc tế.
Là vấn đề quan trọng đang được đặt ra.
Và tại Đà Nẵng thì ngành du lịch đón nhận những tín hiệu vui.
Khi mà nhiều hãng hàng không đã mở trở lại những chuyến bay quốc tế tới thành phố.
Tối qua thì ngày 22 tháng 6, hãng hàng không lớn nhất Hàn Quốc Korean Air.
Đã mở lại đường bay.

Khách trong chuyến bay quốc tế đầu tiên kết nối Incheon, Hàn Quốc với thành phố Đà Nẵng.
Sau hơn 2 năm gián đoạn vì tình hình dịch bệnh do hãng hàng không Hàn Quốc Korean Air khai thác.
Ông Jo Yong Shin cũng như gần 200 vị khách trong chuyến bay đã chờ đợi từ lâu cho chuyến đi Đà Nẵng lần này.
Tôi đã mong chờ đến Đà Nẵng từ lâu rồi.
Nhưng do tình hình Covid nên hôm nay tôi cảm thấy rất vui.
Cùng với việc dỡ bỏ các hạn chế về du lịch giữa hai quốc gia Việt Nam và Hàn Quốc.
Hãng hàng không Korean Air, hãng hàng không lớn nhất Hàn Quốc.
đã bắt đầu khai thác chuyến bay thuê chuyến với tần suất hai chuyến một tuần.
Đến Đà Nẵng vào thứ Tư và thứ Bảy để đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng của du khách.
Hãng có kế hoạch khai thác chuyến bay thường kỳ từ 27 tháng 7 năm 2022.
Với tần suất một chuyến mỗi ngày.
Không chỉ Korean Air mà các hãng hàng không khác nữa của Hàn Quốc cũng.
Đang dần mở lại đường bay.
Thị trường đang phát triển trở lại rất nhanh.
Và chúng tôi hy vọng thời gian tới sẽ mở rộng tần suất bay về đây.
Thị trường Hàn Quốc là thị trường đứng đầu gửi khách quốc tế đến Đà Nẵng.
Do đó, việc nối lại các chuyến bay quốc tế Hàn Quốc Đà Nẵng.
Có ý nghĩa đặc biệt nhằm phục hồi thị trường khách quốc tế hiện nay.
Và ngay sau khi mà chính phủ cho phép mở cửa hoạt động trở lại các hoạt động du lịch.
Kể từ ngày 15 tháng 3.
thì lãnh đạo thành phố cũng đã cho phép hành động trở lại các hoạt động du lịch

Để xúc tiến, thúc đẩy cái việc khôi phục trở lại thị trường trọng điểm số 1 của du lịch Đà Nẵng.
Và ngay sau đó thì chúng tôi cũng đã có nhiều các cái hoạt động xúc tiến quảng bá.
Phối hợp cùng với lại Tổng lãnh sự quán Hàn Quốc tại Đà Nẵng.
Ngoài Korean Air, hiện nay nhiều hãng hàng không đã mở lại chặng bay quốc tế đến Đà Nẵng.
Tổng số chuyến bay quốc tế đến Đà Nẵng.
Sau khi mở cửa bầu trời quốc tế là 286 chuyến với 35.000 lượt khách.
Dự kiến sẽ có thêm nhiều hãng hàng không sẽ tiếp tục khai thác trở lại các chặng bay quốc tế.
Đến Đà Nẵng từ tháng 7 năm 2022.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên truyền hình Công an Nhân dân.